Vào lúc 16 h 35 phút ngày 21 tháng 11, với những nỗ lực không mệt mỏi của các cơ quan chức năng.
Tuyến đường sắt Bắc Nam đoạn qua đèo Hải Vân bị sạt lở nghiêm trọng đã được thông tuyến.
Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã phối hợp với các đơn vị bảo đảm an ninh trật tự.
Đưa gần 1.000 hành khách bị mắc kẹt đến điểm an toàn để tiếp tục chuyến hành trình.
Ngay trong ngày 21 tháng 11, lần lượt 6 chuyến tàu se 1, 2, 9, 10, 21 và 22 với gần 1.000 hành khách bị mắc kẹt tại ga Lăng Cô.
Đã được công an tỉnh phối hợp ngành đường sắt đưa vào Đà Nẵng an toàn để tiếp tục chuyến hành trình Bắc Nam.
Và nhiều hành khách khác từ Đà Nẵng ra Huế đi theo chuyến ngược lại.
Bên an ninh họ sẽ đỡ cho Galanco về vấn đề là an ninh trật tự.
Đó là.
Là điều rất là quan trọng đó.
Người khách mà đến đây mà đi lỡ tàu lỡ xe mà thấy có cái sự mình chuẩn bị chu đáo.
Thì người ta rất là thông cảm với ngành.
Giúp cho chúng tôi là chuyển tải ngày hôm qua ngày hôm nay.
Đó là rất là nhiều.
Những ngày qua do mưa lớn kéo dài, tình trạng đất đá liên tục sạt lở gây ách tắc giao thông trên tuyến đường sắt Bắc Nam.
Và tuyến đường bộ quốc lộ 1A đoạn qua đèo Hải Vân.
Ban giám đốc công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã chỉ đạo công an các đơn vị kiểm tra.
Có phương án, kế hoạch đảm bảo an toàn giao thông, phối hợp cứu hộ cứu nạn.
Huy động lực lượng phương tiện nhanh chóng giải tỏa thông tuyến đường bộ quốc lộ 1A và chuyến tàu se 3.
Với gần 300 hành khách bị mắc kẹt do lở đá.
Mưa cũng đã to rồi cho nên là cái gần như là cái đất trong khu vực này là bão hòa nước rồi.
Cho nên là chỉ cần mưa là nó sẽ sạt lở thôi.
Thế bây giờ như vậy là trong thời gian ngày hôm qua đến nay thì như vậy tổng cộng là nó sạt đến 7 điểm rồi.
Hôm nay là một số điểm phát sinh mới thì sau khi mà thông tuyến xong thì đất đá này chúng tôi sẽ tiếp tục cho dọn dẹp và sẽ kiểm tra lại.
Trên cơ sở đó sẽ có những cái báo cáo để mà những cái cơ quan họ có trách nhiệm để họ sẽ có giải pháp để mà ổn định lâu dài sau này.
Dự báo trong những ngày tới, tình hình mưa lũ tiếp tục diễn biến phức tạp.
Do vậy, cơ quan chức năng khuyến cáo mọi người hạn chế đi lại, chú ý đảm bảo an toàn.
Hiện lực lượng cảnh sát giao thông toàn tỉnh đang huy động lực lượng phương tiện có mặt tại nhiều điểm sung yếu.
Sẵn sàng phối hợp ứng phó xử lý các tình huống xảy ra.